Tiếp tục bản tin là một số tin tức về giao thông đáng chú ý.
Một vụ tai nạn để lại hiện trường kinh hoàng đã xảy ra tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Nghe tiếng động lớn, người dân ra kiểm tra thì phát hiện hai nam thanh niên nằm bất động bên cạnh xe máy bể nát.
Trong đó một người tử vong tại chỗ, người còn lại bị thương được đưa đi cấp cứu.
Sáng 12 tháng 5, lực lượng chức năng công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh tổ chức khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ một thanh niên tử vong.
Một thanh niên khác bị thương nặng sau tiếng động lớn lúc 3 giờ sáng trên đường Linh Trung, phường Linh Trung, thành phố Thủ Đức.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 3 giờ cùng ngày, nhiều người dân sống tại khu vực đường Linh Trung bị giật mình thức giấc bởi một tiếng động lớn.
Để kiểm tra, người dân phát hiện hai thanh niên nằm bất động dưới góc trụ điện, bên cạnh là xe máy BS 83C1 62761 bị bể nát.
Vụ tai nạn là một thanh niên tử vong tại chỗ, người còn lại được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu trong tình trạng bị thương rất nặng.
Tại hiện trường, xe máy và nón bảo hiểm bể nát, biến dạng hoàn toàn, mảnh vụn văng tung tóe.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng công an tp Thủ Đức nhanh chóng có mặt phong tỏa hiện trường, điều tiết giao thông, khám nghiệm điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Đến hơn 6 giờ cùng ngày, hiện trường vụ việc hai nam thanh niên thương vong đã cơ bản được xử lý xong.